Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhưng đối tượng ở Nha Trang, Khánh Hòa lại sử dụng chiêu thức là kêu gọi từ thiện trên mạng xã hội.
Đó là Trương Văn Cường, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cường khai nhận đã tải và sao chép các hình ảnh trên các trang mạng xã hội có nội dung kêu gọi từ thiện.
Sau đó chỉnh sửa lại và thêm số tài khoản ngân hàng của mình vào, rồi sử dụng 5 tài khoản Facebook cá nhân đăng các bài viết sai sự thật trên.
Các nhóm hội để kêu gọi từ thiện.
Với thủ đoạn này, từ tháng 7 năm 2021 đến nay, Cường đã thực hiện chót lọt nhiều vụ việc chiếm đoạt số tiền hơn 50 triệu đồng.